Chỉ thị mới. Bộ Văn hóa yêu cầu không tổ chức hầu đồng tại khu vực công cộng. Trong phần tin quốc tế, phát hiện nguyên nhân khiến máy bay của Nga gặp nạn.
Nước Anh bác bỏ kháng cáo hủy lệnh bắt của nhà sáng lập WikiLeaks.
Thưa quý vị, trong không khí kỷ niệm 88 năm ngày thành lập Đảng Cộng sản Việt Nam và đón chào Tết cổ truyền của dân tộc.
Sáng nay, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã đến thắp hương và thăm gia đình cố Tổng Bí thư Lê Duẩn.
Cố Tổng Bí thư Trường Trinh.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã thắp hương nơi bàn thờ đồng chí Lê Duẩn tại căn nhà số 6 Hoàng Diệu.
Nơi sinh thời đồng chí Lê Duẩn đã sống và làm việc, tưởng nhớ một nhà lãnh đạo kiệt xuất của Đảng và cách mạng Việt Nam.
Đồng chí là người giữ cương vị Tổng Bí thư của Đảng lâu nhất 25 năm.
Đồng chí là người có công lao to lớn trong sự nghiệp giải phóng miền Nam, thống nhất đất nước.

Nhà nước đã tổ chức trọng thể lễ kỷ niệm 110 năm ngày sinh của đồng chí.
Nói chuyện với những người thân trong gia đình cố Tổng Bí thư Lê Duẩn.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã bày tỏ tình cảm trân trọng và biết ơn.
Chuyển đến gia đình lời chúc mừng năm mới, Tổng Bí thư nêu rõ.
Tết đến xuân về, chúng ta lại tưởng nhớ sâu sắc đến các bậc tiền bối.
Những người đã tạo nên nền móng, vun đắp để đất nước có ngày hôm nay.
Thăm gia đình đồng chí Trường Trinh.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng thành kính tưởng nhớ đồng chí cố Tổng Bí thư của Đảng.
Là người học trò xuất sắc của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Đồng chí Trường Trinh đã đảm nhận nhiều trọng trách lãnh đạo quan trọng của Đảng và Nhà nước.
Đồng chí còn là một lãnh đạo tài năng, một tấm gương sáng về tính nguyên tắc và kỷ luật.
Một trí tuệ lớn của cách mạng Việt Nam.
Trò chuyện với những người thân trong gia đình, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng rất vui.
Khi các thế hệ trong gia đình cố Tổng Bí thư Trường Chinh đã phát huy truyền thống cách mạng.
Truyền thống tri thức, tiếp tục đóng góp và cống hiến cho đất nước.
Tổng Bí thư chúc mừng năm mới gia đình, tin tưởng với đà của năm 2000.
Năm Mậu Tuất 2018, đất nước sẽ tiếp tục phát triển, đón nhận những vận hội mới, thời cơ mới.
Thưa quý vị, Hội nghị thường niên lần thứ 41 của Hội đồng Quản trị Quỹ Phát triển Nông nghiệp Quốc tế IFAD.
Khai mạc tại thủ đô Rome của nước Ý với chủ đề.
Từ sự mong manh dễ tổn thương đến khả năng phục hồi dài hạn, đầu tư vào kinh tế nông thôn bền vững.
Tham dự hội nghị tổ chức trong hai ngày 13 và 14 tháng 2, đoàn Việt Nam gồm 3 thành viên do ông Hoàng Hải.
Phó Cục trưởng Cục Quản lý nợ và Tài chính Đối ngoại thuộc Bộ Tài chính dẫn đầu. Phát biểu khai mạc hội nghị.
Chủ tịch IFAD Gilbert Fossoun Houngbo nhấn mạnh sự cần thiết phải tăng cường đầu tư phát triển dài hạn.
Cho khu vực nông thôn vì một thế giới ổn định và thịnh vượng hơn.
Ông Houngbo cho rằng tình trạng đói nghèo có thể dẫn đến sự xung đột và bất ổn định.
Theo ông Hungbo, đầu tư dài hạn vào khu vực nông thôn là yếu tố cơ bản để tạo lập sự ổn định.
Ví dụ, các hoạt động tài trợ của IFAD đã giúp các nông hộ nhỏ gia tăng sản lượng và thu nhập.
Cũng như tiếp cận các thị trường, tiếp cận công nghệ và nguồn tài chính.
Trong giai đoạn 2010-2015, các dự án hỗ trợ của IFAD đã giúp 24 triệu người.
Trên thế giới thoát đói nghèo.
Ông Houngbo còn cho hay, hiện nay trên thế giới có tới 768 triệu người đang sống trong tình trạng cực nghèo.
Và 815 triệu người vẫn đang phải hứng chịu nạn đói.
Khoảng 75% trong số này là sống ở các khu vực nông thôn.
Kể từ năm 1978 đến nay, IFAD đã đầu tư 19,7 tỷ đô la Mỹ dưới hình thức các khoản viện trợ không hoàn lại.
Và cho vay với lãi suất thấp cho các nước đang phát triển.
Thông qua nhiều dự án, tạo điều kiện thuận lợi để khoảng 474 triệu người thoát khỏi cảnh đói nghèo.
Thời gian qua, tình trạng nhiều dự án đầu tư xây dựng san lấp lấn biển ảnh hưởng tới cảnh quan của Vịnh Nha Trang.
Đã được phản ánh trên một số phương tiện thông tin truyền thông.
Trước các phản ánh này, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình vừa yêu cầu Ủy ban nhân dân tỉnh Khánh Hòa.
Kiểm tra làm rõ nội dung như phản ánh của báo chí đã nêu.
Tình trạng này diễn ra trong thời gian dài và nghiêm trọng nhưng việc xử lý chưa triệt để.
Nên các công trình vi phạm vẫn tồn tại.
Về việc này mới đây, Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình vừa yêu cầu Ủy ban Nhân dân tỉnh Khánh Hòa.
Cần kiểm tra làm rõ nội dung phản ánh của báo chí, có biện pháp xử lý nghiêm các vi phạm nếu có.
Theo quy định của pháp luật, báo cáo kết quả lên Thủ tướng Chính phủ trước ngày 1 tháng 5.
Năm 2018. Những ngày giáp Tết, nhu cầu cần tiền mặt của người dân cũng tăng cao đột biến, dẫn đến quá tải hệ thống ATM.
Theo yêu cầu từ Ngân hàng Nhà nước, các ngân hàng tổ chức cung ứng thẻ.
Chủ động có các biện pháp nhằm giảm tải cho việc rút tiền mặt tại các cây ATM.
Mấy ngày gần đây ở tuyến phố Dương Đình Nghệ, Đặng Văn Ngữ, Trung Kính, Trần Khát Chân của Hà Nội.
Và các tỉnh lân cận, tình trạng hết tiền trong cây ATM hay cây bị lỗi xảy ra rất phổ biến.
Trước tình hình này, Ngân hàng Nhà nước Việt Nam yêu cầu Ngân hàng Nhà nước chi nhánh tỉnh.
Thành phố trực thuộc Trung ương, Cục Thanh tra, Giám sát Ngân hàng thành phố Hà Nội.
Cục Thanh tra, Giám sát Ngân hàng tp hcm, các tổ chức cung ứng dịch vụ thanh toán thẻ.
Tiếp tục triển khai một số công việc để bảo đảm an ninh, an toàn ATM dịp Tết Nguyên đán.
Đồng thời chủ động kiểm tra, phản hồi và xử lý kịp thời các sự cố về ATM.
Theo dõi chặt chẽ thông tin vụ việc liên quan đến chất lượng dịch vụ, an ninh, an toàn hoạt động ATM.
Chỉ đạo các đơn vị liên quan xử lý kịp thời các sự cố phát sinh trên địa bàn.
Tiếp nối chương trình.
Sơn La sớm ổn định đời sống của người dân ở vùng lũ Phù Yên để chuẩn bị đón Tết.
Không tổ chức hầu đồng tại khu vực công cộng.
Thưa quý vị, trong năm 2017, huyện Phù Yên, tỉnh Sơn La là một trong số những địa phương.
Chịu ảnh hưởng do trận lũ lịch sử vào tháng 10.
Vào thời điểm đã cận kề Tết Nguyên đán, cấp ủy, chính quyền địa phương.
Cùng người dân đang hết sức nỗ lực khắc phục hậu quả mưa lũ, khôi phục sản xuất.
Để bà con địa phương được vui Tết đón xuân.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại huyện Phù Yên, tỉnh Sơn La.
Bị mất toàn bộ nhà cửa, tài sản sau cơn lũ lịch sử tháng 10 năm hai nghìn mười.
Nhưng nhờ sự hỗ trợ của huyện, gia đình anh Phùng Văn Quyết ở bản Bang.
Xã Mường Bang, huyện Phú Yên đã làm được ngôi nhà cấp.
Bốn, trị giá hơn 70 triệu đồng trên mảnh đất vườn của gia đình.
Trong ngôi nhà nhỏ.
Dù còn đơn sơ nhưng ấm cúng, vợ chồng anh cũng yên tâm có nhà mới để ăn Tết.
Thì nhà cũng mất trắng, không còn cái gì nữa. Được Đảng, Nhà nước hỗ trợ chúng tôi.
Là xã bị thiệt hại nặng nề nhất trong cơn lũ lịch sử tháng 10 năm 2017.
Xã Mường Bang đã chủ động bố trí, sắp xếp ổn định nơi ở cho 20 hộ.
Vẫn còn 4 hộ sen ghép trong bản.
Trong những ngày giáp Tết, bà con tại điểm tái định cư.
Đang hoàn tất những phần việc còn lại để đón năm mới trong những ngôi nhà mới.
Quỹ nhân đạo của xã cũng như quỹ nhân đạo huyện.
Cũng có những suất quà, phần quà cho những hộ gia đình cách mạng, hộ gia.
Đình có công và những hộ, đặc biệt là đối với những hộ bị thiên tai.
Làm sao mà tất cả các hộ ai cũng có Tết, không ai bị thiếu đói hay thiếu ăn trong cái dịp Tết.
Huyện đã tập trung chỉ đạo trước mắt là khắc phục cái thiên tai vừa rồi.
Để bà con ổn định sản xuất và nâng cao đời sống.
Thứ hai là tập trung khắc phục nhất là cái nhà cửa, chuyển nhà thì cơ bản đã xong.
Giờ còn đang triển khai 3 cái khu điểm tái định cư.
Mà của chỗ hai điểm ở chỗ bản ở Mường Bang và một điểm Tường Tiến thì các bạn đang đẩy nhanh tiến độ.
Còn các công trình điện thì cơ bản đến nay đã xong, đã khắc phục xong.
Đường giao thông cũng đã khắc phục xong.
Dù vẫn còn nhiều khó khăn trước mắt, nhưng với truyền thống yêu thương và đùm bọc của cả cộng đồng.
Và những gì mà cấp ủy, chính quyền, mặt trận Tổ quốc, các đoàn thể huyện Phù Yên nói riêng.
và tỉnh Sơn La nói chung đã và đang triển khai.
Thì những gia đình có hoàn cảnh khó khăn.
Gia đình chính sách, các hộ bị thiệt hại nặng do thiên tai.
Sẽ được đón một cái Tết thật sự vui tươi và ấm áp tình người.
Ngày cuối năm, không khí sửa chữa tàu thuyền công suất lớn tại cảng cá Đồng Tác.
Phường Phú Đông, thành phố Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên đang rất hối hả.
Những con tàu bị ảnh hưởng sau cơn bão số 12 đang được gấp rút hoàn thiện.
Kịp hạ thủy lấy ngày cuối năm Đinh Dậu để chuẩn bị vươn khơi bám biển sau Tết Nguyên đán Mậu Tuất.
Khí thế mới đang ngày càng rõ hơn.
Trong những ngày này. Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Cũng như nhiều con tàu khác ở phường Phú Đông và phường 6.
Thành phố Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên chịu ảnh hưởng bởi bão số 12. Tàu câu cá ngừ mang số hiệu PI 91032 TS của ông Lê Văn Tuấn ở phường Phú Đông.

ở phường phú đông thành phố tuy hòa bị đắm ở vũng rô huyện đông hòa